Hành vi lừa đảo công nghệ cao của các đối tượng người nước ngoài với số tiền chiếm đoạt rất lớn. Theo đó, các đơn vị nghiệp vụ Công an tp Hcm đã ập vào căn nhà số 251 đường Võ Văn Hát, tổ 2, khu phố Phước Hiệp.

Danh cơ quan nhà nước để lừa đảo. Công an quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ đang tiến hành xử lý đối với nhóm thanh niên mạo danh cảnh sát hình sự chống người thi hành công vụ.
Theo đó, vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày 11 tháng 6, tổ tuần tra kiểm soát thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Thốt Nốt đang làm nhiệm vụ.
Thì phát hiện nhóm đối tượng gồm 5 nam và một nữ là Trần Minh Vương, Nguyễn Minh Thiên cùng chú tỉnh Đồng Tháp và Lê Văn Trương, chú tỉnh Hà Nam.
Nguyễn Minh Thiên chú tỉnh Đồng Tháp, Nguyễn Ngọc Hải chú tỉnh Hòa Bình và Nguyễn Thị Bạch Phương chú thành phố Cần Thơ chạy xe với tốc độ cao có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, các đối tượng không chấp hành mà có hành vi chống đối, lớn tiếng chửi bới, lăng mạ, thách thức, xúc phạm.
Đối tượng Trần Minh Vương tự xưng là cảnh sát hình sự và không cho lực lượng kiểm tra giấy tờ hành chính.
Vương dùng tay đã nhiều lần xô đẩy, nắm cổ áo, giật bảng và đấm nhiều lần vào mặt một chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Nhóm đối tượng sau đó đã bị lực lượng công an khống chế đưa về trụ sở để làm việc.
Tại đây, qua test nhanh, hầu hết các đối tượng đều dương tính với ma túy và có nồng độ cồn vượt quy định.
Không riêng gì anh Biên mà chị Ái ở thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị cũng bị đối tượng Hương lừa đảo cho vay nặng lãi rồi ép bán dâm để trả nợ.
Sau khi về nước, các nạn nhân đã trực tiếp đến trụ sở công an để phản ánh vụ việc.
Công an huyện Kỳ Anh xác nhận đối tượng bị tố cáo là bà Nguyễn Thị Hương, quê ở xã Kỳ Khang, huyện Kỳ Anh.
Hiện bà Hương là người trên địa bàn và vừa trở về từ Angola.
Những người mà làm xây dựng ấy thì là nó đưa sang thì là đưa sang làm không trả lương.
Còn những người phụ nữ thì là ví dụ như vay mượn ấy, vay mượn này nếu mà chưa có trả ấy, thì là ép vào lò gái để ứng tiền trước ở lò gái để trả tiền.
Gọi là ép làm gái mại dâm ấy.
Có nhiều người là họ cũng muốn đứng ra tố cáo, nhưng mà cùng họ kiểu đang làm ăn ở bên này hoặc là đang có người thân ở bên này.
Thì họ sợ bị trả thù cho họ cũng không dám đứng ra tố cáo.
Hiện thì cơ quan điều tra đang tiến hành giải quyết.
Vụ việc theo quy định của pháp luật.
Cho đến nay, chính quyền địa phương chỉ mới nắm bắt thông tin, tiến hành xác minh vụ việc, chứ vẫn chưa thể triệu tập các đối tượng liên quan để mở rộng điều tra, vì đối tượng Hương đã rời khỏi địa phương.
Chính phủ ta và chính phủ Angola chưa có những cái thỏa thuận về hợp tác lao động, về quan hệ ngoại giao trên cái phương diện giải quyết này là hết sức khó khăn.
Những đối tượng này người ta đã cố tình lẩn trốn, người ta không xuất hiện ở trên cái địa bàn mà không ổn định.
kỳ anh là một trong những địa phương có hàng triệu đối tượng
Lao động đang làm việc tại Angola.
Tuy nhiên, vấn đề quản lý các lao động hiện gặp nhiều khó khăn khi hầu hết các lao động sang Angola làm việc đều đi theo các con đường môi giới không hợp pháp.
Xin được tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Vào hồi 18 h chiều ngày hôm qua 12 tháng 6, đội 4 phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện bắt giữ 500 kg nầm lợn nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ khi đang tập kết tại sân bóng Hải Lâm, khối Đại Thắng, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.
Qua kiểm tra toàn bộ số nầm lợn chứa trong các thùng xốp bốc mùi hôi thối, một số miếng thịt đã chuyển sang màu đen.
Chủ hàng là Trần Việt Bắc, sinh năm 1990, trú tại khối Đại Thắng, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn khai nhận mua số nầm lợn trên tại Trung Quốc, sau đó tập kết tại một điểm rồi vận chuyển về các tỉnh phía sau tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại khu vực biển Trà Cổ, Vĩnh Thực, thành phố Móng Cái, đội tuần tra kiểm soát của Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh vừa phát hiện và bắt giữ một bè gỗ trên sông biên giới Cao Long không biển kiểm soát đang vận chuyển nhiều lồng gà, vịt giống đi từ Trung Quốc về Việt Nam.
Kiểm tra tại chỗ, lực lượng chức năng phát hiện trên bè vận chuyển 90 lồng gà, 150 lồng vịt, ước tính khoảng 24.000.